Theo báo cáo của Chính phủ về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2018, những tháng đầu năm 2019 được xem xét tại phiên khai mạc.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội. Sáng nay, nhiều ý kiến đại biểu băn khoăn về vấn đề còn tồn tại.
Trong luật đầu tư hiện nay. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên khai mạc.
Tại phiên làm việc, một số thành viên ủy ban băn khoăn về thực trạng doanh nghiệp FDI không đạt.
Chỉ tiêu thu thuế theo dự toán trong khi hiệu quả sản xuất kinh doanh rất tốt.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính, doanh thu khối này tăng 28%, tài sản tăng 22.
Nhưng doanh nghiệp báo lỗ lũy kế, lỗ mất vốn lại rất cao. Các thành viên ủy ban đề nghị các bộ ngành.
Cần phân tích đánh giá rõ về vấn đề này. Theo Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng.
Bộ này đã tiến hành hàng nghìn cuộc thanh kiểm tra trong năm 2018, xử lý thu 14,74 ngàn tỷ đồng.
Vào ngân sách nhà nước.
Xử lý giảm lỗ 40,9 ngàn tỷ đồng. Nhưng ở đây cái xử lý mà trong thanh tra kiểm tra về thuế đây nó mới là trong khâu sản xuất. Đây là kết quả của thanh tra kiểm tra chống chuyển giá. Là nghiêm trọng, cho nên là trong cái luật quản lý thuế đấy cần phải nêu rõ trách nhiệm các cơ quan trong vấn đề quản lý FDI, từng khâu từng khâu, từ khâu đầu tư đến khâu sản xuất. Nhưng ở đây cái xử lý mà trong.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, vấn đề chuyển giá chủ yếu xảy ra ở.
Khâu đầu tư và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Theo luật đầu tư cũ, có quy định yêu cầu giám định tài sản đầu tư ngay sau khi đầu tư xong.
Nhưng vướng rất nhiều khó khăn. Tới đây, luật đầu tư sẽ đưa thêm điều khoản cho phép nhà nước.
Quyết định thuê công ty giám định tài sản đầu tư trong trường hợp cần thiết.
Có năm 1992 thì chúng ta đã thuê một công ty giám định độc lập vào giám định 17 cái dự án, thì cả 17 dự án đều sai phạm hết. Nhưng khi để đưa ra để xử lý được vấn đề về mặt pháp lý tranh cãi nhau ấy, thì vô cùng phức tạp.
Sau đó thì điều khoản luật của chúng ta, luật đầu tư của chúng ta đã bỏ cái điều khoản đấy ra và cho theo cái hướng là để cho họ tự giác.
Nhưng bây giờ chúng tôi thấy rằng cũng không thể tự giác được nữa.
Vì trong suốt cả cái đánh giá 30 năm thực hiện cái luật đầu tư nước ngoài vừa rồi, chúng tôi thấy đây là vẫn là một cái kẽ hở.
Khi mà người ta chỉ đầu tư độ 1 triệu đô nhưng người ta khai lên 2 triệu đô.
Thì toàn bộ cái khấu hao tài sản cố định là người ta rút ra được hết, nhưng mà giảm ngay cái tiền thu nhập chịu thuế của chúng ta đi.
Còn về vấn đề thu ngân sách của khối doanh nghiệp FDI không đạt được dự toán, lãnh đạo Bộ Tài chính cho rằng do trước đây chúng ta đưa ra dự toán quá cao.
Sau khi xem xét, giao chỉ tiêu hợp lý, những tháng đầu năm 2019, tình hình thu ngân sách đã sát với dự toán được giao.
Năm 2018 chúng ta giao cho ba cái khu vực này là tăng đến 21,6%, trong đó khu vực doanh nghiệp nhà nước là 13,1%, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài là 30.
Quá cao so với tăng trưởng kinh tế năm 2018 là 7,08% với lại lạm phát khoảng 4%, xấp xỉ 4%.
cái này chúng tôi đã rút kinh nghiệm đã báo cáo với quốc hội rồi và phải điều chỉnh vào năm hai nghìn mười chín
Trong phiên họp kín chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về quyết toán ngân sách.
Nhà nước năm 2017, xem xét việc bổ sung có mục tiêu từ ngân sách trung ương cho ngân sách địa phương tại một số hạng mục.